Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 11 đã bế mạc tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại đại hội.
Phát biểu trước đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ niềm vui mừng khi đến dự phiên bế mạc đại hội.
Và chứng kiến ký nghị quyết liên tịch trong 5 năm.
Đại hội lần này không chỉ ứng dụng công nghệ mà còn có nội dung đổi mới, thể hiện truyền thống và hiện đại.
Được cả nước, người dân và thanh niên đặc biệt quan tâm.
Đặc biệt, đại hội đã bầu được Ban chấp hành, Ban thường vụ, Ban bí thư Trung ương Đoàn.
Đủ về số lượng, mạnh về chất lượng, có cơ cấu tốt. Cần phải tiếp tục phát huy việc đề cao vai trò.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong công tác xây dựng đất nước, trong bảo vệ Tổ quốc. Chính vì vậy, cần có một chế độ làm việc định kỳ giữa Chính phủ và Trung ương Đoàn, giữa Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh các địa phương.
Để các cấp chính quyền thường xuyên lắng nghe, giải quyết, đề xuất các kiến nghị của đoàn thanh niên.
Thủ tướng Chính phủ cho rằng công tác phối hợp với tổ chức đoàn nhiều địa phương làm tốt.
Nhưng cũng còn một số địa phương làm chưa tốt.
Còn nhiều vấn đề tồn tại phải khắc phục.
Cái tồn tại mà chúng ta vẫn thấy được trong cái việc mà giáo dục lý tưởng cho thanh niên.
Các cấp ủy và chính quyền có tạo điều kiện không?
Cái này cái lớn lắm không chứ.
Chúng ta chỉ nhìn tới phong trào mà không đi vào chiều sâu.
Cho nên cái việc giáo dục lý tưởng cho thanh niên rất quan trọng.
Trong việc phối hợp lãnh đạo hay là giữa cấp ủy chính quyền với đoàn thanh niên.
Tồn tại thứ hai là cái nêu gương của cán bộ.
Rất quan trọng. Cán bộ trẻ họ nhìn lớp trước làm việc làm sao, phong cách thế nào, hiệu quả công việc.
Rất quan trọng thì đúng một bộ phận của chúng ta hiện nay.
Chưa phải nêu gương cho thanh niên.
Đây là cũng tồn tại mà cũng có nhiều thanh niên cũng chưa nêu gương.
Lại đó với lớp 5 tuổi.
Chứ phải ngược lại như vậy.
Thanh niên mà đi muộn về sớm làm sao có thể làm được không?
Thủ tướng cũng nhấn mạnh cần giải quyết việc làm cho thanh niên.
Vấn đề xâm hại, bảo vệ trẻ em.
Thiết chế văn hóa, sân chơi cho thanh thiếu nhi đang là vấn đề lớn.
Phải tập trung làm trong 5 năm tới.
Thủ tướng cũng đặt niềm tin vào thế hệ trẻ, tuổi trẻ cả nước sẵn sàng cống hiến.
Cho học tập, lao động, quên mình để chống tụt hậu.
Thanh niên phải là người đi tiên phong, dấn thân trong mọi lĩnh vực.
Nhiều bạn trẻ sẽ là chiến binh khởi nghiệp, chiến binh công nghệ, chiến binh gìn giữ biên cương.
Tại phiên bế mạc, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn khóa 11 và Văn phòng Chính phủ.
đã ký kết nghị quyết liên tịch giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai